Xin được chuyển sang một thông tin khác.
Thưa quý vị, tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Trong những ngày đầu thực hiện lệnh phong tỏa.
Thì tâm lý của người dân không tránh khỏi sự hoang mang lo lắng.
Phần lớn người dân đã chấp hành nghiêm quy định phòng chống dịch.
Tuy nhiên vẫn còn một số trường hợp lơ là, chấp hành chưa nghiêm.
Theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Hàng chục chốt kiểm soát được thiết lập.
Ngay sau khi các địa bàn bị phong tỏa thực hiện chỉ thị 16.
Trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Lực lượng chức năng làm nhiệm vụ kiểm tra nghiêm ngặt.
Người dân đã nêu cao tinh thần chống dịch.
Chấp hành nghiêm quy định tại khu vực bị phong tỏa.
Bên cạnh đó, người dân cũng được lực lượng.
Tại các chốt phong tỏa tạo điều kiện.
Để tiếp nhận hàng hóa, nhu yếu phẩm thiết yếu hàng ngày.
Người dân ra đây thì.
Ban chỉ đạo của phòng chống dịch đã chỉ đạo.
Chúng tôi là phải hướng dẫn người dân là.
Khoảng cách là 2 mét.
Đảm bảo theo quy định của Bộ Y tế là khoảng cách 5K.
Khi mà người dân đưa hàng tiếp tế vào thì để lên bàn.
Xong rồi xịt cồn khử khuẩn.
Và đi ra người ở bên trong khu cách ly.
Sẽ đến nhận hàng và khử khuẩn và đưa vào bên trong.
Đảm bảo nguyên tắc là phòng chống dịch.
Những ngày vừa qua, dịch Covid-19 lây lan với tốc độ nhanh.
Ở nhiều địa phương trên địa bàn tỉnh.
Theo đó, nhiều địa bàn, khu phố tiếp tục được thiết lập phong tỏa.
Thì hơn lúc nào hết, ngay trong lúc này.
Người dân ở khu bị cách ly phong tỏa.
Rất cần những chia sẻ về tinh thần, vật chất.
Để họ vượt qua khó khăn.
Để cùng chính quyền địa phương phòng chống dịch có hiệu quả.
Góp phần hạn chế dịch bệnh lây lan ra cộng đồng.
Còn người dân ở đây thực hiện.
Còn cái việc phong tỏa, cái quyết định phong tỏa thành phố rất là tốt.
Còn cái việc mà còn vận chuyển đồ.
Thì tụi em có mốc thời gian.
Với lại còn người dân cũng thực hiện đúng với nguyên tắc 5K.
Là giữ khoảng cách.
Để còn mình chuyển đồ vô rồi mình chuyển đồ ra.
Mọi người dân ở yên.
Tại nhà, nhà ai ở nhà đó.
Chỉ đi ra ngoài đường.
Khi thật sự cần thiết.
Như là mua lương thực, thực phẩm.
Thuốc men cấp cứu.
Rồi không được tập trung quá hai người.
Ở nơi công cộng.
Và tất cả những cái hàng quán buôn bán.
Phải tạm dừng.
Những cái hoạt động mà không thiết yếu.
Phải tạm dừng.
Để phục vụ cho việc là phòng chống dịch lây.
Ở trên địa bàn.
Cũng theo phản ánh của lực lượng chức năng làm nhiệm vụ.
Tại các chốt kiểm soát.
Nơi bị cách ly.
Phần lớn người dân đã chấp hành nghiêm quy định phòng chống dịch.
Tuy nhiên, một số trường hợp vẫn lơ là.
Trong việc phòng chống dịch covid mười chín.
Chấp hành chưa nghiêm.
Theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Tính từ ngày 9 đến nay.
Công an tỉnh đã tổ chức kiểm tra phát hiện.
sáu trăm sáu mươi năm trường hợp vi phạm quy định
Về phòng chống dịch covid mười chín.
Và đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với 337 trường hợp.
Số tiền gần 1 tỷ đồng.